Thưa quý vị, triển khai đề án 06, Bộ Công an cùng với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tạo lập đối soát, làm sạch toàn bộ dữ liệu về an sinh xã hội với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đây cũng chính là điều kiện quan trọng nhất để thực hiện việc chi trả đúng người, đúng đối tượng và không bị gian lận trong quá trình chi trả.
Từ tháng 4, bất kể người dân nào có tài khoản định danh điện tử mức độ 2 trên ứng dụng VNeID sẽ hiển thị tiện ích về an sinh xã hội.
Mỗi người dân sẽ được cấp một tài khoản an sinh xã hội gắn với số định danh cá nhân trên ứng dụng VNeID.
Toàn bộ dữ liệu về an sinh xã hội đã được số hóa và đã được đồng bộ với cả cái tài khoản định danh điện tử.
Đây là một trong những cái điều kiện cơ bản nhất để ứng dụng.
Cái chuyển đổi số để thanh toán không dùng tiền mặt cho các đối tượng về an sinh xã hội.
Với tiện ích này, người dân có thể đăng ký tài khoản ngân hàng và số tài khoản Mobile Money mà không cần phải đến trụ sở ngân hàng.
Thông tin danh tính của công dân cùng lúc cũng sẽ được xác thực trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dữ liệu của ngành lao động thương binh xã hội.
Khi thông tin được xác thực trùng khớp, hồ sơ đề nghị thanh toán được chuyển tới kho bạc.
Nhà nước. Công tác số hóa này nó thành công.
Thì theo tôi, cái việc mà liên thông được cái dữ liệu giữa các cơ quan với nhau.
Chính vì vậy là cái việc sớm để triển khai được xây dựng cái hệ sinh thái mà thanh toán điện tử này thông qua cái ứng dụng VNeID là cái việc theo tôi là hết sức cần thiết trong tương lai.
Ứng dụng VNeID là hoàn toàn cho phép người dân có thể bổ sung thêm một cái kênh để nhận chi trả và giám sát được.
Cái kết quả chi trả của an sinh xã hội đối với chính bản thân mình, theo dõi xuyên suốt được cái quá trình là mình nhận được các cái chi trả này có đúng không, có kịp thời hay không và có đúng các cái chế độ chính sách mà người dân được hưởng hay không.
Tiện ích an sinh xã hội thông qua VNeID có tính năng cho phép xác thực người hưởng với những thông tin liên tục được cập nhật làm sạch.
Điều này vừa đảm bảo giúp tiền đến tay đúng đối tượng chính sách, vừa giúp nhà nước không bị thất thu.